Chủ tiệm tóc kể, họ đòi bắt N đi, người mặc áo công an đã quật ngã N, còn người mặc quần áo trắng thì ra tay tát K.
Không chỉ dừng lại ở đó, khi N đã chạy được vào nhà, người đàn ông áo trắng vẫn kiên quyết muốn bắt N đi, nhưng gặp sự ngăn cản của K.
Lời qua tiếng lại, người đàn ông này lại tiếp tục xuống tay với Ca thêm một lần nữa cho đến khi chủ nhà tiếp tục nhắc nhở có camera và có người can ngăn, người đàn ông áo trắng mới chịu rời đi.
Một lúc sau, một cán bộ.
Công an phường Đề Thám tới hiện trường, anh ca nói, cán bộ công an phường Đề Thám đến nhà tôi lúc nhóm người kia vẫn ở đó, cán bộ đến làm việc để cả ba người bỏ đi, không giữ lại.
Công an phường Đề Thám chỉ làm việc với nhóm chúng tôi, chủ tiệm cắt tóc cho biết ngay hôm sau ngày 29 tháng 4, nhóm người của vị bác sĩ kia đã liên hệ quay lại gặp Ca và xin được giảng hòa.
Vợ chồng anh ca cũng được mời lên phường Đề Thám để viết bản tường trình và cung cấp video ghi lại vụ việc.
Liên quan đến vụ việc này.
Vào tối ngày 2 tháng 5, Trung tá Hoàng Đình Dũng, trưởng công an phường Đề Thám cho biết, công an đã mời những người liên quan lên làm việc.
Những người mặc cảnh phục công an trong clip xuất hiện trên mạng xã hội là công an của phường khác, không phải của phường Đề Thám.
Theo thông tin mới nhất vào sáng ngày 3 tháng 5, Đại tá Vũ Hồng Quang, Giám đốc Công an tỉnh Cao Bằng xác nhận người mặc quần áo trắng có hành vi hành hung chị Ca là Phó Công an phường Sông Bằng.
Đại tá Vũ Hồng Quang cho biết.
Vụ việc. Vụ việc này là có thật, quan điểm của chúng tôi là sai đến đâu xử đến đó, không bao che.
Cho đến hiện tại, cơ quan chức năng chưa nhận được đơn tố cáo hay khiếu nại từ phía bị hại.
Bên cạnh đó, ông Nguyễn Quốc Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cao Bằng xác nhận có vụ việc nói trên xảy ra tại địa bàn.
Ông Trung khẳng định.
Nếu có hành vi nghiêm cấm, chúng tôi sẽ xử lý nghiêm, ai cũng thế thôi, kể cả phó trưởng công an phường.
Về việc cán bộ công an có mặt tại vụ việc trên.
Khi không có lệnh của cấp trên đã tự ý bắt người, lãnh đạo công an thành phố Cao Bằng khẳng định.
Ngành công an cũng không có quy định nào cấm cán bộ công an không được làm như vậy.
Ngay sau khi đoạn clip được đăng tải, nhiều bình luận để lại đều thể hiện thái độ bức xúc bất bình.
Trước hành động ra tay với phụ nữ của người đàn ông trong clip.
Đặc biệt, khi người này lại mang chức danh Phó trưởng Công an phường Sông Bằng.
Nhưng lại sang phường khác có những hành động không đúng chuẩn mực đạo đức.
Lại càng khiến cho người dân phẫn nộ. Không chỉ.
Từ phía cộng đồng, ngay cả phía công an cũng cho rằng nếu người ra tay là cán bộ công an thật.
Thì là hành động của họ là hoàn toàn sai.
Tuy nhiên, vụ việc vẫn đang được công an thành phố và công an tỉnh Cao Bằng xác minh nguyên nhân, làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, vừa rồi là toàn cảnh vụ phó công an phường ra tay hành hung phụ nữ ở Cao Bằng.
Trước hành động mất kiểm soát của mình, vị cán bộ này đã tạm thời bị đình chỉ công tác.
Còn nguyên nhân vụ việc và những kết luận cụ thể vẫn đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra xem xét.
Mọi diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và thông tin đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.